Trắng nghi là ma túy tổng hợp. Đây được xem là vụ bắt giữ số lượng ma túy lớn thứ hai từ trước đến nay tại địa bàn tỉnh Quảng Trị. Trước đó vào lúc 9 giờ 10 phút ngày 9 tháng 1 tại đường Điện Biên Phủ, phường Đông Lương, thành phố Đông Hà, Công an huyện Cam Lộ đã bắt quả tang hai đối tượng Phạm Duy Trung sinh năm 1997 và Phạm Ngọc Đạt sinh năm 1999.
Là hai anh em ruột cùng trú tại xã Tân Hợp, huyện Hương Hóa, khi đang vận chuyển trái phép khoảng 20 kg tinh thể nghi có chất ma túy.
Tại cơ quan công an, bước đầu hai đối tượng khai nhận được thuê vận chuyển số hàng trái phép nói trên từ một người ở Hướng Hóa.
Đưa vào tp hcm để nhận tiền công là 60 triệu đồng.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề liên tỉnh với tổng số tiền giao dịch.
Lên đến trên 180 tỷ đồng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang triệt phá thành công.
Trước đó vào lúc 18 h 30 phút ngày 12 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tiến hành bắt quả tang đối tượng Vũ Thị Phượng sinh năm 1976, trú tại thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang.
Về hành vi tổ chức đánh bạc, mở rộng điều tra, cơ quan công an đã tiến hành triệu tập 13 đối tượng có liên quan.
Cơ quan công an xác định số tiền giao dịch của đường dây này mỗi ngày trên 500 triệu đồng.
Các đối tượng hoạt động từ đầu tháng 1 năm 2023.
Công an xã Thái Hòa, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội vừa kịp thời ngăn chặn vụ lừa đảo với số tiền gần 300 triệu đồng.
Bị hại trong vụ việc là chủ một cơ sở kinh doanh các thiết bị âm thanh trên địa bàn.
Thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo trong vụ này là trả vờ mua hàng với giá trị lớn để tạo niềm tin với chủ cơ sở kinh doanh.
Sau đó đặt vấn đề nhờ mua ba chiếc bơm cao áp lắp đặt cho hệ thống chữa cháy.
Tại cơ sở của mình, nếu giao dịch thấp hơn giá thị trường thì sẽ được hưởng lợi 30% tổng giá trị.
Khi chủ cơ sở tìm được chỗ mua giá rẻ do chính đối tượng nhờ mua đưa cho số điện thoại.
Thì bên bán bơm cao áp hối thúc người đứng ra mua hộ chuyển khoản.
Nhận được thông tin vụ việc, công an xã Thái Hòa đã nhanh chóng và kịp thời liên hệ.
Đề nghị chủ cơ sở không làm theo yêu cầu của các đối tượng.
Vâng, và từ vụ việc trên, cơ quan công an đề nghị người dân nâng cao cảnh giác.
Đối với các hành vi lừa đảo qua mạng internet, mạng viễn thông và thận trọng.
Trong việc giao dịch chuyển tiền nhận tiền với người lạ, kiểm tra lại tài khoản ngân hàng của mình.
Khi giao dịch với người khác, không xác nhận giao dịch thông qua hình ảnh.
Khi có nghi ngờ về vụ việc có dấu hiệu lừa đảo, người dân cần liên hệ ngay với cơ quan công an.
Để được hướng dẫn và xử lý.
Xin được tiếp tục với thông tin khác. Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ một vụ một đối tượng có hành vi kinh doanh pháo.
Quốc phòng các loại mà không có giấy phép kinh doanh theo quy định.
Tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh tại số 16 tổ 1 khối 14 thị trấn Diễn Châu.
Huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, lực lượng công an phát hiện và tạm giữ 2.024 giàn pháo.
Quốc phòng các loại không có giấy phép kinh doanh theo quy định, có trọng lượng 1,5 tấn.
Cơ sở kinh doanh này là do Nguyễn Thị Hồng Thu điều hành.
Bước đầu Thu đã khai nhận việc mua bán pháo hoa quốc phòng không có giấy phép kinh doanh theo quy định.